Tại Lào Cai, nhằm phục hồi các loài cá bản địa và phát triển các loài cá kinh tế.
Tạo nguồn lợi thủy sản bền vững trước nguy cơ đánh bắt quá mức.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh.
Thả 50.000 con cá giống xuống hồ thủy điện Cốc Ly, huyện Bắc Hà.
Số cá được thả chủ yếu là cá chấm và cá chép.
Đây là hai loại cá có tính thích nghi cao và phát triển tốt trong môi trường tự nhiên.
Toàn bộ hơn 50 cá giống được thả đã được Sở Nông nghiệp tỉnh Lào Cai kiểm định.
Và chăm sóc đảm bảo các yêu cầu trước khi thả ra tự nhiên.
Việc thả cá nhằm mục đích phục hồi các loài cá bản địa có nguy cơ tuyệt chủng.
Phát triển các loài cá thương phẩm, bảo vệ sự đa dạng sinh học.
Ngăn chặn ô nhiễm hữu cơ và sự phát triển quá mức của các loài thủy sinh.